Và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Chiều qua 19 tháng 11, ông Đinh Minh Tảo, Viện trưởng Viện Kiểm sát.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy đã ra quyết định gia hạn thời hạn điều tra vụ án bé trai tử vong trên xe đưa đón học sinh của trường tiểu học Gateway. Quyết định này gia hạn điều tra trong 2 tháng, từ ngày 7 tháng 11 năm 2019 đến ngày 7 tháng 1 năm 2020.
Theo quyết định gia hạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy phải hoàn tất kết luận điều tra trước ngày 7 tháng 1 năm 2020.
Liên quan tới vụ án này, tính tới thời điểm hiện tại, Công an quận Cầu Giấy đã khởi tố bị can Doãn Quý Phiến.
Lái xe ô tô đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway và bị can Nguyễn Bích Quy.
Người đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway về tội.
Vô ý làm chết người. Cũng liên quan trách nhiệm về cái chết của bé trai trong vụ án, bị can Nguyễn Thị Thủy.
Cô giáo chủ nhiệm lớp của cháu bé đã bị cơ quan công an khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối với Nguyễn Minh Luân, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là.
Nguyễn Khắc Hiệp trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra, ngày 4 tháng 8, Luân và anh Hiệp cùng với ba người bạn khác đến uống rượu tại một quán nhậu ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, cả năm người đến quán cà phê hát cho nhau nghe ở đường Hoàng Hoa Thám để hát và tiếp tục nhậu.
Tuy nhiên trong lúc ăn nhậu thì giữa Luân và anh Hiệp xảy ra mâu thuẫn, sẵn có men rượu trong người.
Không làm chủ được hành vi nên Luân đã đập vỡ cốc bia rồi đâm vào cổ anh Hiệp, khiến nạn nhân tử vong trên đường đến bệnh viện cấp cứu.
Được biết, Nguyễn Minh Luân từng có một tiền án 4 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phối hợp với công an xã Bản Việt.
Vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực thôn km 8 xã Bản Việt.
Huyện Bảo Thắng, các lực lượng phối hợp đã bắt quả tang Giàng A Sàng, trú tại huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Và Hờ An Ánh, chú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, đang có hành vi vận chuyển trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Giàng A Sàng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông quốc tịch Lào.
Tại khu vực biên giới giáp danh giữa Lào và Điện Biên, sau đó về cất giấu tại nhà.
Rồi Sàng gọi điện thuê Sở An Ánh vận chuyển số ma túy trên sang Lào Cai với giá là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi chưa kịp thực hiện giao dịch thì các đối tượng đã bị lực lượng trinh sát ma túy công an huyện Bảo Thắng bắt giữ.
Còn tại An Giang, ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Phú Tân đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo.
Võ Văn Thanh, trú tại xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, 7 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 7 năm 2019, lực lượng công an bắt quả tang Thanh đang bán ma túy cho con nghiện.
Tại quán cà phê thuộc ấp Hòa Bình 3, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Khám xét trên người Thanh, lực lượng chức năng thu giữ một bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh, lực lượng công an thu giữ thêm hai bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thanh khai nhận cả ba bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng là ma túy đá.
Số ma túy này Thanh vừa mua của một đối tượng lạ ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, đang chờ bán cho con nghiện thì bị bắt.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Đào Thị Phượng, 39 tuổi, Trần Văn Chấn, 46 tuổi và Trần Văn Phước, 18 tuổi.
Cùng chú tại huyện Phú Lộc để điều tra về tội danh lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Để tạo lòng tin của nhiều người, Đào Thị Phượng đã đưa ra nhiều thông tin không đúng sự thật.
Như vay mượn tiền để làm thủ tục đi Mỹ, kêu gọi góp vốn để đóng tàu đánh bắt hải sản.
Chữa bệnh cho người thân.
Với thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2017 đến tháng 9 năm 2017.
Phượng bàn bạc với chồng là Trần Văn Chấn và con trai Trần Văn Phước.
Lừa đảo chiếm đoạt hơn 17 tỷ đồng của nhiều người dân tại huyện Phú Lộc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc, xử lý các đối tượng theo đúng pháp luật. Thông tin.